Các bác sĩ tại Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng cho biết, đơn vị vừa phẫu thuật nội soi cấp cứu thành công một trường hợp trẻ 16 tháng tuổi bị thoát vị cơ hoành bên phải bẩm sinh.
Đây là một ca bệnh ít gặp do bệnh thoát vị hoành chủ yếu xảy ra ở bên trái.
Cụ thể, bệnh nhi PQN 16 tháng tuổi, ở nhà ho, khó thở 4 ngày đã được gia đình đưa đi khám tại phòng khám tư nhân theo hướng viêm phổi.
Sau đó, trẻ xuất hiện nôn, gia đình đưa trẻ đến khám tại một bệnh viện tư nhân trong thành phố.
Tại đây, trẻ được chẩn đoán viêm phổi, nhiễm virus RSV, theo dõi thoát vị cơ hoành chưa loại trừ dị dạng nang tuyến phổi bẩm sinh.
Đến 9 giờ ngày 11 tháng 4, bệnh nhi được chuyển đến Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng khám.
Qua thăm khám và làm các xét nghiệm chuyên sâu, trẻ đã được các bác sĩ khoa ngoại tổng hợp chẩn đoán suy hô hấp, thoát vị cơ hoành bên phải, viêm phổi nặng, nhiễm virus RSV.
Sau 3 giờ nhập viện, trẻ được chỉ định mổ nội soi lồng ngực cấp cứu.
Trong quá trình phẫu thuật, các bác sĩ phát hiện nhiều đoạn ruột từ ổ bụng chui lên khoang lồng ngực bên phải do bệnh diễn tiến lâu, các quai ruột phù nề gây chèn ép tim và mạch máu lớn, gây xẹp phổi phải.
Sau khi cẩn thận, khéo léo đưa các đoạn ruột trở lại ổ bụng, các bác sĩ phát hiện cơ hoành bị thiểu sản nặng, tạo một lỗ đường kính 5 cm thông thương với ổ bụng.
Các bác sĩ phải khâu phục hồi cơ hoành, kết hợp nội soi kèm khâu ngoài thành ngực mới có thể đóng kín được lỗ thoát vị.
Ca phẫu thuật cấp cứu diễn ra trong giờ nghỉ trưa, sau gần 1 giờ phẫu thuật. Đến chiều trẻ đã tỉnh táo hoàn toàn, tự thở, chơi ngoan. Sau 8 ngày điều trị, trẻ đã được xuất viện.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Minh Hải, Phó trưởng khoa ngoại tổng hợp cho biết, thoát vị hoành bẩm sinh là sự khiếm khuyết của cơ hoành dẫn đến các tạng trong ổ bụng như ruột non, đại tràng, dạ dày, lách, gan chui lên lồng ngực từ khi thai nhi trong bụng mẹ gây thiểu sản phổi.
Tỷ lệ gặp bệnh khoảng 1 trên 2.500 đến 1 trên 5.000 trẻ. Trường hợp vị hoành bên phải của bệnh nhi là rất hiếm gặp do thoát vị hoành phần lớn ở bên trái, chiếm tới 90% và chủ yếu là thoát vị qua lỗ sau bên của cơ hoành trái. Trước đây.
Tỷ lệ tử vong của thoát vị hoành là hơn 60%, nguyên nhân chủ yếu là do sự thiểu sản phổi và tăng áp động mạch phổi, kết hợp với các dị tật khác phối hợp.
Các triệu chứng lâm sàng của bệnh thường gặp là khó thở, thở gắng sức, tím tái sau sinh, suy hô hấp. Ngoài ra, dạ dày, ruột chui lên lồng ngực bị nghẹt lại gây các triệu chứng tắc ruột rất khó chẩn đoán. Phẫu thuật là phương pháp điều trị bắt buộc.
Theo bác sĩ Hải, đây là một phẫu thuật khó, đặc biệt là phẫu thuật nội soi trên bệnh nhi 16 tháng tuổi do khoang lồng ngực nhỏ. Tình trạng phổi của bệnh nhân bị chèn ép lâu dài từ trong thời kỳ bào thai dẫn đến tăng áp lực động mạch phổi.
qua đó các bác sĩ khuyên cáo khi phát hiện trẻ có bất kỳ dấu hiệu nào bất thường như đau bụng nôn khó thở tím cha mẹ không nên chủ quan mà nên đưa trẻ đến khám tại các bệnh viện chuyên khoa nhi để được điều trị kịp thời
các bác sĩ khuyên cáo khi phát hiện trẻ có bất kỳ dấu hiệu nào bất kỳ dấu hiệu nào nên đưa trẻ đến khám tại các bệnh viện chuyên khoa nhi để được điều trị kịp thời